Và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân. Bản tin tối nay có những nội dung chính sau đây. Nhiều ý kiến tán thành với dự thảo luật bảo đảm trật tự an.
Về vấn đề đất đai ở xã Đồng Tâm, các hồ sơ giấy tờ hiện có đã chứng minh rõ toàn bộ đất sân bay Miếu Môn là đất quốc phòng, không có sự mập mờ khuất tất nào.
Hiện trạng đất sân bay Miếu Môn không có thay đổi, không có việc tăng hay giảm diện tích. Mọi việc đã được thanh tra chính phủ khẳng định.
Sau đây chúng tôi xin được tóm tắt những dấu mốc liên quan đến vụ việc tại xã Đồng Tâm. Mời quý vị cùng nhìn lại.
Năm 1980, Thủ tướng Chính phủ giao Bộ Quốc phòng xây dựng sân bay Miếu Môn trên địa bàn các xã.
Mỹ Lương, Trần Phú, Đồng Lạc và Đồng Tâm.
Tại thời điểm đó, tỉnh Hạ Sơn Bình cũ đã bàn giao số diện tích 208 ha sân bay Miếu Môn cho Bộ Quốc phòng.
Do có sự buông lỏng của chính quyền địa phương và đơn vị quân đội nên một số người dân xã Đồng Tâm đã lấn chiếm đất canh tác, xây dựng công trình trên diện tích này.
Trong số diện tích này còn 6 hecta chưa giải phóng mặt bằng và có 14 hộ dân sinh sống.
Tháng 10 năm 2014, Bộ Quốc phòng đã điều chỉnh giao hơn 50 hecta đất.
Do Quân chủng Phòng không Không quân quản lý cho Tập đoàn Công nghiệp Viễn thông Quân đội Viettel sử dụng vào công trình quốc phòng.
Trong đó gồm hơn 47 ha đất thuộc xã Đồng Tâm.
Từ tháng 2 năm 2017, khi Viettel tổ chức triển khai thi công dự án thì bị một số người dân cản trở, gây mất trật tự ngày càng phức tạp.
Những người này chưa bao giờ có đất ở, đất canh tác trong diện tích đất mà xã Đồng Tâm đã bàn giao cho Bộ Quốc phòng.
Tháng 4 năm 2017, lực lượng công an về xã Đồng Tâm thực hiện nhiệm vụ.
Thì xảy ra vụ bắt giữ trái phép 38 cán bộ chiến sĩ.
Sau vụ việc này, cơ quan chức năng thành phố Hà Nội và bộ ngành đã thanh tra giải quyết tất cả các nội dung người dân kiến nghị.
Tố cáo về quản lý đất đai ở xã Đồng Tâm cũng như xử lý trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước trong việc buông lỏng quản lý.
Đến nay đã có 30 cán bộ có hành vi vi phạm đã bị xử lý, trong đó có một số cán bộ bị xử lý hình sự.
Năm 2019, thành phố Hà Nội và Thanh tra Chính phủ đã 3 lần tổ chức công bố công khai kết luận thanh tra.
Khẳng định toàn bộ đất sân bay Miếu Môn địa dưới xã Đồng Tâm là đất quốc phòng.
Việc này được chứng minh bằng bản đồ gốc từ năm 1992 cùng với 57 cột mốc giới bê tông cốt thép được các đơn vị quân đội cắm mốc từ những năm 1980.
Tháng 10 năm 2019, 14 hộ dân ở đất quốc phòng nhất trí với kết luận thanh tra và toàn bộ di rời ra khỏi đất quốc phòng.
Tháng 1 năm 2020, khi Công an thành phố Hà Nội phối hợp với Quân chủng Phòng không Không quân Bộ Quốc phòng.
Triển khai bảo vệ lực lượng thi công xây dựng tường rào sân bay Miếu Môn trên đất Đồng Sênh.
Các đối tượng ở tổ Đồng Thuận đã dùng gạch đá, bom xăng, dao bầu tấn công lực lượng công an khiến 3 chiến sĩ công an hy sinh.
Vụ án giết người, chống người thi hành công vụ xảy ra tại thôn Hoành, xã Đồng Tâm, huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội.
Là vụ án được người dân cả nước đặc biệt quan tâm, theo dõi.
Do tính chất mức độ nguy hiểm của hành vi phạm tội cũng như hậu quả đặc biệt nghiêm trọng làm ba cán bộ công an hy sinh.
Trong ngày đầu tiên diễn ra phiên tòa, truyền hình Công an Nhân dân đã ghi nhận nhiều ý kiến của người dân.
Xâm phạm đất quốc phòng đàng hoàng nhưng lại chống đối và để xảy ra cái vụ mà đốt.
đây gọi là đốt ý ba chiến sĩ công an ấy thực ra là một cái tội ác

và trong đó hai mươi năm người bị truy tố về hành vi giết người

và thậm chí có sự chuẩn bị trong việc là bày binh bỗ trận hung khí

Là chiến sĩ trong lực lượng công an đã bị thiệt mạng.
Cái đất đai này đã được xác định là đất đai của quốc phòng.
Mà một nhóm người vẫn cố tình tổ chức chống đối lại.
Để hòng xâm chiếm lại cái đất của công và của nhà nước.
Theo tôi nghĩ thế là sai về pháp luật và những người ấy không tôn trọng về pháp luật.
Và pháp luật đã rất tôn trọng người dân và đã giải thích rất rõ ràng về chính sách của nhà nước.
Nhưng người dân, một nhóm người vẫn cố tình.
Theo tôi nghĩ đấy là cái việc chống đối.
Cái sự việc ở Đồng Tâm có thể nói là một cái sự việc đáng tiếc.
Chúng ta đang sống trong cái thời đại hòa bình.
Và cái hòa bình này chúng ta đã phải tốn rất là nhiều công sức, nhiều xương máu để giành được.
Và chúng ta đã giữ vững cái hòa bình ổn định này.
Năm qua. Nhưng mà trong cái giai đoạn hòa bình thì có những cái đảng viên.
Thậm chí là đảng viên lão thành đã biến chất và đã thoái hóa về cái suy nghĩ, về cái nhận thức.
Cho nên có những cái hành động sai lầm, thậm chí là còn làm kích động, làm ngòi nổ.
Cho cái sự phản kháng không đúng mức của người dân địa phương.
Phẫn nộ, căm phẫn là suy nghĩ chung của dư luận nhân dân trước những hành vi phạm tội có tổ chức.
Man dợ, mất tính người của một số bị cáo trong vụ án.
Theo dõi diễn biến phiên xét xử, dư luận xã hội bày tỏ mong muốn Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội.
Sẽ có bản án khách quan, công tâm để nghiêm trị những hành vi vi phạm pháp luật.
Riêng bản thân cá nhân của tôi thì tôi cũng đã tìm hiểu rất nhiều.
Nhưng tôi cũng chỉ một điều cuối cùng và điều kết luận quan trọng nhất là đề nghị nhà nước phải nghiêm trị.

Những ai không chấp hành pháp luật, đặc biệt là những đối tượng ở Đồng Tâm vừa qua.
Hoàn toàn sai, hoàn toàn không còn cái gì là một người dân của đất nước Việt Nam nữa.
Không có tổ chức nào đứng ra tổ chức làm cái việc chống lại người thi hành công vụ.
Chúng tôi cũng rất là mong muốn làm sao mà hội đồng xét xử đưa ra được những cái bản án.
Những cái phán quyết công tâm, đúng người đúng tội và đặc biệt là có cái tính răn đe.
Không chỉ đối với những người dân này mà còn đối với những các cái phần tử.
Chống đối và những cái đối tượng khác mà đang có cái ý định manh nha chống đối với các cái lực lượng thực thi công vụ.
Năm người này đều ở trạng thái là có tình tiết tăng nặng trong vụ án.
Đó là gây chết người nhiều, gây giết đến hai mạng người trở lên.
Thì ở đây vụ án này chúng ta là có 3 chiến sĩ bị hy sinh.
Như vậy là nó thuộc vào định khung của khoản tội danh lớn nhất.
Định khung khoản 1 của điều 123.
Thì trong trường hợp này.
Khung hình phạt phải là từ 12 năm, 20 năm, chung thân hoặc tử hình.
Tiếp tục với những tin tức đáng chú ý khác.
Một vụ tai nạn nghiêm trọng làm ba học sinh tử vong tại chỗ.
Ba học sinh bị thương vừa xảy ra vào đầu giờ chiều nay.
Tại phân hiệu Bản Phung, trường tiểu học xã Khánh Yên Thượng, huyện Văn Bàn, tỉnh Lào Cai.
Theo phản ánh từ người dân sống gần khu vực cổng trường.
Trước khi vào học buổi chiều, một nhóm học sinh gồm 6 em chơi đùa nhau.
Và kéo đu cổng trường thì cổng trường bị đổ.
Quả làm ba em tử vong tại chỗ gồm Ma Thị Xuân sinh năm 2014.
Vàng Thị Hồng Trang sinh năm 2014, Giàng Thị Dông sinh năm 2015.
Còn ba em bị thương được đưa đi cấp cứu là Giàng Thị Hoa Sinh, sinh năm 2015.
Giàng A Vi sinh năm 2015 và Ma Thị Chi sinh năm 2015.
Nghe thấy cái phản ánh của người dân ở dưới đó thì người ta nói là các cháu đu cánh cổng.
Và có 3 em bị thương.
Các cô đã kịp thời đưa các em đi viện để cấp cứu.
Còn lại thì có 3 em bị cổng trường đổ vào thì chúng tôi cũng đã gọi điện.
Và báo cáo với các cấp trên để thông báo.
Và hiện tại thì bây giờ đã có các cơ quan chức năng đến làm việc.
Và đang khám nghiệm hiện trường.
Ngay sau khi xảy ra sự việc thì hiệu trưởng của hai trường.
Mầm non và tiểu học gọi điện trực tiếp về phòng giáo dục.
Và chúng tôi nhận được cái thông tin đó thì chúng tôi cũng đã điện báo cáo.
Bí thư huyện ủy, báo cáo chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện, rồi là một số ngành chức năng.
Ngay sau sự việc thì trực tiếp lãnh đạo huyện cũng như là các phòng ban chuyên môn.
Cũng kịp thời có mặt ở hiện trường cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Giải quyết các công việc mà tiếp theo.
Ngay sau khi xảy ra sự việc, chính quyền xã Khánh Yên Thượng.
Cùng lãnh đạo huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Văn Bàn đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Chỉ đạo lực lượng chức năng khám nghiệm, điều tra xác minh nguyên nhân xảy ra sự việc.
Thưa quý vị và các bạn, sáng nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi gặp mặt.
Nhân kỷ niệm 50 năm ngày Đài Truyền hình Việt Nam phát sóng chương trình truyền hình đầu tiên.
Ngày 7 tháng 9 năm 1970, ngày 7 tháng 9 năm 2020.
Và khen thưởng ekip thực hiện chương trình giao lưu nghệ thuật.
Hoa cài trên lá chắn thuộc Ban Văn nghệ Đài Truyền hình Việt Nam.
Cùng dự buổi gặp mặt có Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và đông đảo phóng viên, biên tập viên, lãnh đạo Ban Văn nghệ Đài Truyền hình Việt Nam.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Lương Tam Quang cho biết.
Những năm qua, Đài Truyền hình Việt Nam và Bộ Công an đã tăng cường phối hợp.
Thông tin tuyên truyền về công tác bảo đảm an ninh trật tự, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc và công tác bảo vệ an toàn an ninh hệ thống truyền hình quốc gia.
Đặc biệt, trong dịp kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân.
Và 15 năm Ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, Đài Truyền hình Việt Nam đã có nhiều chương trình tuyên truyền.
Phản ánh sinh động về truyền thống Công an Nhân dân Việt Nam và các hoạt động kỷ niệm, kết quả bảo đảm an ninh trật tự.
Nhà báo Nguyễn Vọng Ngàn, trưởng ban văn nghệ Đài Truyền hình Việt Nam.
Đã thay mặt ekip thực hiện chương trình giao lưu nghệ thuật Hoa cài trên lá chắn.
Bày tỏ niềm vinh dự, gửi lời cảm ơn sâu sắc tới các đồng chí lãnh đạo Bộ Công an đã quan tâm, động viên, khen thưởng.
Đúng vào ngày kỷ niệm 50 năm phát sóng Đài Truyền hình Việt Nam.
Trưởng ban văn nghệ Đài Truyền hình Việt Nam khẳng định.
Việc tuyên truyền về lực lượng công an nhân dân là nhiệm vụ chính trị mà ban luôn xác định phải đi vào chiều sâu.
Nhất là khi đề tài về lực lượng công an nhân dân rất tiềm năng.
Chứa đựng nhiều câu chuyện, chương trình hấp dẫn nếu biết khai thác.
Nhà báo Nguyễn Vọng Ngàn hy vọng thời gian tới tiếp tục nhận được sự quan tâm lãnh đạo chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Cũng như sự phối hợp của các đơn vị trực thuộc bộ để hoàn thành nhiệm vụ chính trị của mình.
Giữ vững tiếng nói chính thống về văn hóa văn nghệ trên làn sóng của Đài Truyền hình Việt Nam.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Nhân ngày truyền thống của Đài Truyền hình Việt Nam và những đóng góp tích cực của ekip.
Thực hiện chương trình giao lưu nghệ thuật Hoa cài trên lá chắn.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định văn hóa văn nghệ có vai trò to lớn đối với lực lượng công an.
Bởi từ suy nghĩ, từ trái tim, thông qua văn hóa văn nghệ thì những hình tượng nghệ thuật.
Về người chiến sĩ công an nhân dân mới có thể đi vào lòng người, chứ không chỉ đơn thuần là phản ánh hiện thực.
Bộ trưởng Tô Lâm đánh giá cao ưu điểm, thế mạnh của Ban Văn nghệ Đài Truyền hình Việt Nam.
Trong thực hiện chương trình giao lưu nghệ thuật Hoa cải trên lá chắn.
Bởi hình tượng người chiến sĩ công an nhân dân không chỉ thô cứng qua việc xử phạt.
Đấu tranh chấn áp tội phạm mà vẫn rất gần gũi với nhân dân.
Bộ trưởng Tô Lâm khen ngợi, cảm ơn ekip thực hiện chương trình và mong muốn thời gian tới.
Ban Văn nghệ Đài Truyền hình Việt Nam tiếp tục phối hợp với Bộ Công an.
Thực hiện thêm nhiều chương trình mang tính nhân văn, góp phần vào công cuộc bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Nhân dịp này, Thứ trưởng Lương Tam Quang đã trao bằng khen của Bộ Công an.
Tặng một tập thể, 5 cá nhân thuộc Đài Truyền hình Việt Nam đã có thành tích xuất sắc.
Trong công tác phối hợp tổ chức các hoạt động kỷ niệm 75 năm Công an Nhân dân.
và 15 năm ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Bộ trưởng Tô Lâm tặng bó hoa tươi thắm, chúc mừng Ban Văn nghệ Đài Truyền hình Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 50 năm Ngày Đài Truyền hình Việt Nam phát sóng chương trình truyền hình đầu tiên.
Cũng trong sáng nay tại Hà Nội, đoàn đại biểu Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Do Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến tặng hoa.
Chúc mừng Đài Truyền hình Việt Nam nhân kỷ niệm 50 năm ngày phát sóng chương trình truyền hình đầu tiên.
Và chúc mừng Thông tấn xã Việt Nam nhân kỷ niệm 75 năm ngày thành lập 15 tháng 9 năm 1945, 15 tháng 9 năm 2020.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lương Tam Quang gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Đến các đồng chí lãnh đạo và toàn thể cán bộ, phóng viên, biên tập viên, công nhân viên Đài Truyền hình Việt Nam.
Thông tấn xã Việt Nam, khẳng định thời gian qua, Đài Truyền hình Việt Nam và Thông tấn xã Việt Nam.
Đã luôn đồng hành sát cánh cùng lực lượng công an nhân dân trong việc phản ánh kịp thời, nhanh nhạy.
Các thông tin thời sự trong cuộc đấu tranh bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Vì bình yên của đất nước. Thời gian tới, Thứ trưởng Lương Tam Quang mong muốn mối quan hệ hợp tác.
Giữa Bộ Công an với Đài Truyền hình Việt Nam, Thông tấn xã Việt Nam sẽ ngày càng phát triển.
Đồng hành cùng lực lượng công an nhân dân trên trận tuyến đấu tranh phòng chống tội phạm.
Giữ gìn trật tự kỷ cương, an toàn xã hội, xứng đáng là những người chiến sĩ xung kích trên mặt trận văn hóa tư tưởng.
Góp phần giúp lực lượng công an nhân dân hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong sự nghiệp xây dựng.
Phát triển đất nước và lan tỏa sâu rộng hơn nữa hình ảnh đẹp về người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Sáng nay, đoàn công tác Bộ Công an do Thiếu tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã đến thăm chúc mừng Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống, ngày 7 tháng 9 năm 1945, ngày 7 tháng 9 năm 2000.
Thượng tướng Nguyễn Phương Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Tổng Tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Chủ trì đón tiếp đoàn.
Phát biểu tại buổi tiếp, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ gửi lời chúc mừng tốt đẹp đến các đồng chí lãnh đạo và toàn thể cán bộ chiến sĩ.
Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam, chúc Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ mà Đảng, Nhà nước và nhân dân tin tưởng giao phó.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ khẳng định, trong suốt chiều dài lịch sử, lực lượng công an nhân dân.
Quân đội nhân dân dưới sự lãnh đạo của Đảng đã luôn kề vai sát cánh, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Trong đó có vai trò đặc biệt của Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ mong muốn trong thời gian tới, công tác phối hợp giữa Bộ Công an và Bộ Tổng tham mưu nói riêng.
Bộ Quốc phòng nói chung tiếp tục được duy trì, nâng lên tầm cao mới.
Thay mặt Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thượng tướng Nguyễn Phương Nam cảm ơn Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ.
Cùng đoàn công tác đã đến chúc mừng chia vui với Bộ Tổng tham mưu nhân kỷ niệm 75 năm ngày truyền thống.
Thượng tướng Nguyễn Phương Nam nhấn mạnh, trong bất kỳ hoàn cảnh nào, lực lượng quân đội nhân dân và công an nhân dân.
Luôn luôn có mối quan hệ chặt chẽ với nhau, cùng nhau chủ trì, phối hợp, tham mưu Đảng, Nhà nước.
Trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia, bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền, thống nhất toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Thượng tướng Nguyễn Phương Nam bày tỏ mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm giúp đỡ.
Phối hợp kịp thời hiệu quả của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc trong thời gian tiếp theo.
Chiều nay, tại phiên họp thẩm tra mở rộng của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Các đại biểu đã thảo luận về dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Các ý kiến đều đánh giá cao cơ quan soạn thảo trong việc xây dựng và chuẩn bị hồ sơ dự án luật.
Nhiều đại biểu đồng tình với tờ trình của Chính phủ và báo cáo thẩm tra của Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội.
Khẳng định sự cần thiết phải ban hành luật này nhằm hoàn thiện cơ sở pháp lý để bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước và khắc phục hạn chế bất cập hiện nay. Có lẽ đây là cũng là cái thời điểm mà chúng ta cũng vừa là thực hiện chủ trương của Đảng, nhưng cũng bóc tách ra các cái việc mà có lẽ chúng ta thấy là trong quá trình thực hiện nó có những cái vướng.
Bất cập mà cần phải trả về cho các lực lượng chức năng theo quy định của pháp luật để nó làm tốt hơn, thực hiện tốt hơn.
Thì cái việc tách cái luật bảo đảm cái trật tự an toàn giao thông đường bộ ra thành một cái luật riêng là quan điểm của cá nhân tôi.
Thì trước hết là tôi đồng tình.
Giao thông đường bộ nó có tính chất quan trọng trong đời sống xã hội, bảo đảm quốc phòng an ninh.
Và cái tạo an toàn giao thông đường bộ có thể nói là nhiệm vụ chính.
Vậy cho nên việc mà Bộ Công an đề xuất và Chính phủ thống nhất trình Quốc hội.
Luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông trong cái thời điểm hiện nay.
thì tôi nghĩ là rất phù hợp
Đa số các ý kiến cũng đánh giá cao chất lượng dự án luật.
Đồng thời tán thành với đề xuất Bộ Công an quản lý nhà nước với nội dung đào tạo sát hạch.
Cấp đổi và thu hồi giấy phép lái xe và quy định cụ thể trong luật này.
Tuy nhiên, có ý kiến cũng đề nghị nên trình Quốc hội hai phương án.
Trong đó phương án 1 quy định trong luật này, phương án 2 là quy định trong luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Thông tin thêm về vấn đề này, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an cho biết.
Bộ Công an đã thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Chính phủ trong việc xây dựng dự án luật.
Trong đó có bàn bạc và thống nhất với Bộ Giao thông Vận tải.
Chính phủ cũng đã có nghị quyết và chỉ đạo để xây dựng hai cái luật này.
Và chúng tôi cũng đã thực hiện rất là nghiêm túc ý kiến chỉ đạo và nghị quyết của Chính phủ.
Và chúng tôi đã thống nhất với ở Bộ Giao thông Vận tải.
Và Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã thống nhất với chúng tôi về cái việc những vấn đề còn lại.
Để đảm bảo.
Cái nét cơ bản của mỗi luật là được là hoàn thiện.
Ví dụ như cái việc là sát hạch cấp và quản lý đối với cái giấy phép lái xe.
Thì Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải đã có văn bản khẳng định cái việc đó là chỉ nên để ở luật trật tự an toàn giao thông.
Tại phiên họp, các đại biểu cũng đã thảo luận xung quanh một số vấn đề khác của luật.
Như về hệ thống biển báo, thay đổi trong phân chia các hạng giấy phép lái xe.
Và khẳng định dự án luật đủ điều kiện trình Ủy ban Thường vụ Quốc hội và trình Quốc hội.
Tại kỳ họp thứ 10 Quốc hội khóa 14 tới đây.
Cũng trong chiều nay, Thiếu tướng Lê Tấn Tới, Thứ trưởng Bộ Công an cùng đoàn công tác.
Đã có buổi làm việc tại Công an tỉnh Tây Ninh về tình hình an ninh trật tự 8 tháng đầu năm.
Tại buổi làm việc, Công an tỉnh Tây Ninh đã báo cáo đoàn công tác Bộ Công an.
Về tình hình an ninh trật tự trong 8 tháng vừa qua.
Theo đó, công tác đấu tranh phòng chống các loại tội phạm trên địa bàn được đẩy mạnh.
Tiếp nhận và làm rõ 629 trên 695 vụ phạm pháp hình sự.
Phát hiện và xử phạt nhiều tài khoản mạng xã hội chia sẻ thông tin sai sự thật.
Liên quan đến dịch bệnh covid mười chín, góp phần bảo đảm tình hình an ninh chính trị trên địa bàn.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Tấn Tới ghi nhận và biểu dương những nỗ lực.
Của công an tỉnh Tây Ninh trong công tác bảo đảm an ninh trật tự trên địa bàn.
Đánh giá cao các mặt chuyên môn như cơ yếu, viễn thông, công nghệ thông tin, cảnh vệ, đối ngoại.
Phòng chống dịch covid mười chín đều có kết quả tốt.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ trong những tháng còn lại của năm hai nghìn hai mươi.
Thứ trưởng Lê Tấn Tới yêu cầu Công an tỉnh Tây Ninh tiếp tục bảo đảm tốt an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong tâm thế chủ động, đặc biệt kiểm soát tốt tình hình qua lại biên giới trái phép tại tỉnh Tây Ninh.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 vẫn còn diễn biến phức tạp.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN lần thứ 53 AMM 53 và các hội nghị liên quan sẽ diễn ra.
Từ ngày 9 đến ngày 12 tháng 9 theo hình thức trực tuyến.
Đây là loạt hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao lớn và quan trọng nhất trong năm Chủ tịch ASEAN 2020 của Việt Nam.
Và dự kiến các bộ trưởng ngoại giao sẽ ghi nhận thông qua khoảng 40 văn kiện.
Đây là thông tin được đưa ra tại buổi họp báo trước thềm diễn ra hội nghị được tổ chức vào chiều nay tại Hà Nội.
Theo dự kiến, sẽ có khoảng 20 hội nghị phiên họp được tổ chức với sự tham gia của 28 đoàn quốc tế.
Hội nghị sẽ kiểm điểm tình hình hợp tác và xây dựng cộng đồng ASEAN.
Nhất là triển khai các ưu tiên sáng kiến đã thống nhất cho năm hai nghìn hai mươi.
Hợp tác ứng phó dịch covid mười chín, đồng thời kiểm điểm và định hướng quan hệ đối ngoại của ASEAN.
Cũng như trao đổi về các vấn đề quốc tế, khu vực cùng quan tâm.
Dự kiến, hội nghị sẽ thông qua thông cáo chung AMM 53.
Tuyên bố chủ tịch kết quả hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN cộng 1 PMC với 10 đối tác đối thoại.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao ASEAN Cộng 3 APT lần thứ 21.
Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao cấp cao Đông Á EAS lần thứ 10. Đặc biệt sẽ thông qua.
hội nghị bộ trưởng ngoại giao cấp cao đông á eas lần thứ hai mươi
Vừa kiểm soát hiệu quả dịch bệnh và thúc đẩy tiến trình phục hồi sau dịch bệnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ tới dự và có bài phát biểu quan trọng tại lễ khai mạc.
Được tổ chức vào sáng ngày 9 tháng 9 tại Hà Nội.